nhằm ngăn chặn các vụ hỏa hoạn do các phương tiện di chuyển cá nhân gây ra

lực lượng này sẽ rót các nguồn lực chia sẻ thông tin và chuyên môn nhiệm vụ để giảm tới mức thấp nhất nguy cơ cháy nổ

Đạo. Tới này chúng ta phải giải quyết dứt điểm. Dứt điểm. Nó có những cái vướng mắc liên quan đến hợp đồng mà không đóng bảo hiểm thì chúng tôi đang làm việc với Bảo hiểm Việt Nam, Bảo hiểm thành phố để làm sao chúng ta đưa những cái tiêu chí tiêu chuẩn này. Nhưng mà dứt khoát năm nay theo ý kiến chỉ đạo của Ban chỉ đạo 39 thành phố, của đồng chí Bí thư Thành ủy là chúng ta phải giải quyết dứt điểm này để không để còn cái tình trạng này. 2.900 giáo viên hợp đồng Hà Nội có người chờ 5 năm, 10 năm, thậm chí.

không nơi nào trên thế giới là điển hình về du lịch bền vững hơn bhutan
đất nước nổi tiếng với chính sách du lịch giá trị cao tác động thấp nhằm hạn chế số lượng du khách hàng năm

Trung bình hơn 250 đô la mỗi ngày. Với 250 đô la Mỹ một ngày, du khách sẽ được nghỉ tại khách sạn có tiêu chuẩn tối thiểu 3 sao với 3 bữa ăn, hướng dẫn viên được cấp phép người Bhutan hỗ trợ suốt kỳ nghỉ, bao mọi chi phí di chuyển và vé vào cửa mọi điểm tham quan. Chính sách du lịch có phần bảo thủ của Bhutan tỏ ra hiệu quả như một tấm khiên bảo vệ vương quốc này khỏi các tác động bất lợi.
Bhutan có mọi khả năng và cơ hội để giữ vững vị thế của một điểm đến.
Phát triển du lịch bền vững hàng đầu thế giới.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt.